Phổ thông trên cả nước tới trường học buổi đầu tiên sau lễ khai giảng năm học 2015-2016 diễn ra vào ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm học 2015-2016, toàn quốc có 22,2 triệu học sinh, sinh viên.
Trong đó có hơn 4,5 triệu trẻ em mầm non, 7,6 triệu học sinh khối tiểu học, hơn 5,1 triệu học sinh khối trung học cơ sở.
Và gần 2,5 triệu học sinh khối trung học phổ thông.
Đây cũng là năm thứ hai ngành giáo dục và đào tạo thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 11, nghị quyết số 29 NQTVK về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nơi công tác giáo dục vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Thì hình ảnh cô giáo Hồ Thị Tư, một giáo viên luôn miệt mài tìm hiểu.
Và truyền dạy ngôn ngữ và chữ viết Bru Vân Kiều từ lâu đã để lại ấn tượng tốt đẹp cho biết bao người.
Những nét tinh hoa trong ngôn ngữ và chữ viết của dân tộc Bru Vân Kiều đang được người giáo viên tâm huyết này ngày đêm gìn giữ và phát huy.
Một lớp học tiếng Bru Vân Kiều của cô giáo Hồ Thị Tư lúc nào cũng thu hút rất nhiều người tham gia.
Những học viên đa số là những cán bộ, công chức, viên chức công tác tại các địa phương trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Việc tham gia những tiết học của cô giáo Hồ Thị Tư đã để lại những ấn tượng cũng như ý nghĩa đối với bản thân mỗi người. Là một cán bộ đang công tác tại vùng có đồng bào dân tộc Vân Kiều thì cái việc học tiếng Mru Vân Kiều là một việc hết sức quan trọng để bản thân được hiểu về tiếng nói cũng như là cái phong tục tập quán của bà con. Rồi là.
Phục vụ cho công tác được tốt hơn. Vốn có niềm đam mê lớn đối với tiếng nói và chữ viết của dân tộc.
Giáo Hồ Thị Tư đã không ngừng tìm tòi và khám phá những tinh hoa của loại hình ngôn ngữ này.
Đây là một loại ngôn ngữ khó và hiện nay vẫn chưa có giáo trình chính thống nào để giảng dạy.
Không ít lần cô trằn trọc để tìm ra những con đường ngắn nhất giúp các học viên tiếp cận với tiếng Bru Vân Kiều một cách dễ dàng và gần gũi.
Xây dựng nhiều công trình nước sạch phục vụ đồng bào.
Tuy nhiên, đối với huyện Nam Trà My, điều kiện đi lại hết sức khó khăn, cách trở.
Nguồn lực còn hạn chế.
Việc tiếp tục nhận được sự trợ lực của Trung ương và tỉnh trong xây dựng kết cấu hạ tầng.
Hệ thống nước sạch phục vụ đồng bào là hết sức cần thiết trong thời gian sắp tới.
Hiện đại hóa đội tàu cá từ tàu vỏ gỗ truyền thống sang tàu vỏ thép.
Đang là hướng đi được tỉnh Quảng Ngãi chú trọng.
Tuy nhiên, câu chuyện đặt ra xoay quanh tàu vỏ thép.
Đó là vấn đề đào tạo kỹ năng vận hành tàu vỏ thép cho ngư dân ra sao.
Bởi lẽ việc vận dụng tàu vỏ thép thì ngư dân cần phải nắm bắt được tất cả những kỹ năng.
Cũng như các thiết bị máy móc hiện đại trên tàu để có thể chủ động vận hành tàu vỏ thép ra khơi.
Đánh bắt được hiệu quả.
Việc vận hành một chiếc tàu vỏ thép công suất lớn với hàng loạt trang thiết bị máy móc hiện đại.
Trên tàu như thế này đối với ngư dân không hề đơn giản so với vận hành một chiếc tàu vỏ gỗ đơn thuần.
Nếu không được đào tạo những kỹ năng cơ bản trong khâu vận hành, điều khiển tàu vỏ thép.
Thì khi ra khơi, ngư dân sẽ gặp khó khăn.
Chính vì vậy, để chuyển đổi phương tiện đánh bắt từ tàu vỏ gỗ sang tàu vỏ thép.
Thì trước tiên, điều mà ngư dân Quảng Ngãi đang rất cần đó là đào tạo để họ có thể nắm được.
Những kỹ năng cơ bản trong vận hành tàu vỏ thép.
Cái chuyện mà đào tạo thì mình bằng lắm.
Giờ mình mong cách sao mà điều khiển như là cái trang thiết bị này có thể là mình biết.
Để mình có một đội ngũ tàu lớn để mình vươn khơi xa bám biển.
Hiện nay, tỉnh Quảng Ngãi đang từng bước hiện đại hóa đội tàu cá.
Bằng việc khuyến khích ngư dân đầu tư đóng tàu vỏ thép.
Cụ thể là theo kế hoạch ban đầu về triển khai thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản thì từ nay đến năm 2000.
Tỉnh Quảng Ngãi sẽ đóng mới 117 tàu vỏ thép.
Bao gồm cả tàu khai thác và tàu dịch vụ hậu cần.
Do vậy, vấn đề đào tạo kỹ năng vận hành tàu vỏ thép cho ngư dân.
Cũng đang được tỉnh Quảng Ngãi chú trọng để giúp ngư dân nâng cao hiệu quả.
Đánh bắt trên biển bằng tàu vỏ thép.
Đào tạo cho thuyền trưởng, cho máy trưởng, cái này nhà nước sẽ đào tạo miễn phí.
Cái thứ hai nữa là cũng hướng dẫn cho ngư dân sử dụng.
Thêm các phương tiện thiết bị mới mà cho cái con tàu mà công suất lớn bằng vỏ thép.
Cái cách khai thác đánh bắt.
Làm sao đó là cho cái người dân người ta đi trên con tàu vỏ thép.
Đã tăng gấp đôi.
Nhiều hộ gia đình lo ngại khi có từ 2 đến 3 con đi học.
Lại phải nộp nhiều khoản cùng lúc trong dịp đầu năm học sẽ rất khó khăn.
Nhất là với các gia đình lao động có thu nhập không cao.
Lẽ ra bảo hiểm xã hội cơ sở nên linh động, tách ra thu làm nhiều lần.
Để không gây khó khăn cho các gia đình.
Việc cho con em tham gia bảo hiểm y tế thì lại cho thu gộp.
Cả năm 2016 và 3 tháng còn lại của năm 2017.
Cách thu bảo hiểm y tế một lần nữa cho thấy ngành bảo hiểm xã hội.
Cần phải tăng cường cải tiến thủ tục hành chính để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Việc giảm hơn 1 triệu người tham gia bảo hiểm y tế trong những tháng đầu năm 2024.
Mà nguyên nhân chủ khoảng 1.000 xe tải.
Thông qua việc cấp đổi lại giấy phép lái xe từ mẫu giấy.
Sang giấy phép lái xe mới bằng vật liệu PET.
Trong quá trình rà soát cấp đổi, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Đã phát hiện nhiều trường hợp người điều khiển ô tô xe máy sử dụng giấy phép lái xe giả.
Việc sử dụng giấy phép lái xe giả tham gia giao thông là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Vấn đề này còn đe dọa nghiêm trọng đến an toàn giao thông trên đường.
Nhất là các trường hợp sử dụng giấy phép lái xe ô tô giả.
Theo quy định thì các trường hợp sử dụng giấy phép lái xe giả.
Ngoài bị tịch thu hồ sơ và giấy phép lái xe giả thì còn bị phạt.
Tiền từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng, thậm chí không cấp lại giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi yêu cầu công dân phải đến các trung tâm đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe để được đào tạo và cấp giấy phép lái xe theo đúng quy định.
Thực hiện chỉ thị số 20 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Đối với công tác kiểm soát, xử lý vi phạm phương tiện vận tải đường bộ.
Trong hơn một tháng qua, các đơn vị công an trong tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nhằm kiểm soát tải trọng phương tiện vận tải đường bộ.
Và ngăn chặn hoạt động của phương tiện hết niên hạn sử dụng trên địa bàn toàn tỉnh.
Có mặt tại một số tuyến giao thông trọng điểm của tỉnh như quốc lộ 1A đoạn qua Tĩnh Gia, Quảng Xương.
Tuyến đường Nghi Sơn, Bãi Trành, đoạn vào cảng Nghi Sơn, tuyến đường vào khu công nghiệp Tây Bắc Ga.
Và các tuyến giao thông liên huyện từ Yên Định, Vĩnh Lộc qua Cầu Vàng đến huyện Thọ Xuân.
Chúng tôi đã ghi lại được khá nhiều hình ảnh như thế này.
Hầu hết tình trạng phương tiện giao thông vận tải đường bộ vận chuyển hàng hóa quá khổ, quá tải.
và các xe khách hết niên hạn sử dụng đã không còn diễn ra phổ biến như trước đây. Công an thành phố Thanh Hóa đã kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm. Đến nay thì ý thức chấp hành pháp luật của đội ngũ lái xe và chủ phương tiện đã nâng lên một bước rõ rệt. Các cái phương tiện mà thay đổi kích.
Thành thùng xe thì đã trả lại nguyên trạng và các cái phương tiện mà vi phạm về chở hàng vượt quá kích thước chiều cao.
Thì đã chấp hành nghiêm túc. Cho đến nay thì cái tình hình vi phạm đã giảm đến mức đáng kể.
Cùng với những chuyển biến tích cực trên, trong đợt cao điểm ra quân.
Công an Thanh Hóa đã phối hợp với ngành giao thông và các đơn vị liên quan.
Triển khai quyết liệt nhiều giải pháp tuyên truyền, vận động và tổ chức cho 45 chủ doanh nghiệp vận tải hàng hóa.
Bằng xe tải ben trên địa.
Để thực hiện tốt tháng an toàn giao thông năm 2015, Ban An toàn giao thông tỉnh Ninh Bình chỉ đạo đẩy mạnh tuyên truyền để mọi người nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Sau lễ phát động, hàng trăm đoàn viên thanh niên tình nguyện và các lực lượng chức năng tham gia diễu hành, tuyên truyền trên các trục đường.
Ngay sau lễ ra quân, lực lượng chức năng đã tổ chức giải tỏa cưỡng chế các hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Hơn 100 đoàn viên thanh niên tình nguyện, các tăng ni tham gia phát tờ rơi tuyên truyền an toàn giao thông và hướng dẫn giao thông tại các chốt giao thông.
Nhân dịp khai giảng năm học mới năm học 2015-2016, Quỹ bảo trợ trẻ em thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh An Giang vừa tổ chức trao tặng 200 cặp phao cứu sinh cho các em là học sinh nghèo vùng lũ trên địa bàn tỉnh.
Tại các xã Phú Hưng, huyện Phú Tân và xã Đào Hữu Cảnh, huyện Châu Phú.
Tỉnh An Giang, đoàn đã đến thăm hỏi và trao cho các em học sinh nghèo mỗi xã 100 cặp phao cứu sinh với tổng kinh phí 40 triệu đồng.
Ngoài ra đoàn còn trao tặng 200 phần quà cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Với đặc thù là vùng sông nước, việc tặng cặp phao cứu sinh cho các em nhằm giảm thiểu những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra bất cứ lúc nào do tai nạn sông nước hàng ngày rình rập các em trên đường đến trường, nhất là trong mùa mưa lũ.